Cảnh F0 liên tục tăng kỷ lục, cấp độ dịch tại Hà Nội hiện thay đổi ra sao? Thành phố Hồ Chí Minh tiêm mũi 3 vaccine COVID-19, linh hoạt việc hoàn thành thời gian cách ly. F0 cố thủ trong nhà không chấp hành cách ly còn gây gổ với nhân viên y tế. Hải Phòng không hỗ trợ chi phí điều trị cho F0 không chịu tiêm vaccine. Mỹ, hầu hết.
Quận Ba Đình, phường Quảng An, quận Tây Hồ, các xã Yên Viên, Yên Thường, huyện Gia Lâm và xã Vân Nội, huyện Đông Anh. Những ngày qua, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục leo thang, gần chạm mốc 1.000 ca một ngày. Điển hình ngày 10 tháng 12 ghi nhận kỷ lục 863 ca COVID-19, trong đó 272 ca cộng đồng. Hà Nội cho phép các quận, huyện, thị xã căn cứ cấp độ dịch tại xã, phường, thị trấn có thể hạn chế hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động sự kiện tập trung đông người. Xin được chuyển sang những tin tức khác liên quan đến địa phương có số ca mắc đứng đầu cả nước, 1.441 ca là thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đầu tháng 11 đến nay, số ca F trên địa bàn có xu hướng tăng trở lại.
Tp hcm đẩy mạnh tiêm bổ sung vaccine mũi ba cho đối tượng có nguy cơ và linh hoạt việc hoàn thành cách ly.
Bắt đầu từ sáng ngày 10 tháng 12, thành phố đã triển khai kế hoạch tiêm liều bổ sung.
Liều nhắc lại cho nhóm đối tượng ưu tiên và người suy giảm miễn dịch.
Người có bệnh nền theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Từ đầu tháng 11 đến nay, số ca F trên địa bàn có xu hướng tăng trở lại.
Hiện thành phố đang quản lý và điều trị cho 83.247 f tại các cơ sở y tế ba tầng.
Điều đáng lo ngại, theo lãnh đạo ngành y tế, số ca thở máy xâm lấn và số ca tử vong vẫn còn tăng.
Đến mùng 10 tháng 12, tp hcm còn 477 ca thở máy xâm lấn và 72 ca tử vong.
Điểm chung ở nhóm đối tượng này.
Chủ yếu tập trung ở người trên 60 tuổi, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Trước thực trạng này, Sở Y tế đã triển khai chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ với 6 nhóm hoạt động chính.
Hướng dẫn các quận huyện, thành phố Thủ Đức làm cập nhật ngay danh sách người dân, hộ gia đình thuộc nhóm người có nguy cơ để giám sát.
Ủy ban nhân dân quận huyện thành phố Thủ Đức cần tập trung mọi nguồn lực.
Triển khai quyết liệt chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Ưu tiên sử dụng thuốc kháng virus Monopiravir, Favipiravir.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Bên cạnh đó, vận dụng linh hoạt việc cấp giấy hoàn thành thời gian cách ly khi người cách ly có kết quả âm tính.
Không cứng nhắc chờ 14 ngày để xét nghiệm.
Nếu F không khỏe đã tiêm một hai liều vaccine, có xét nghiệm âm tính thì có thể hoàn thành thời gian cách ly.
Giám đốc Sở Y tế yêu cầu.
Khẳng định thông tin vẫn còn xuất hiện nhiều trường hợp giao bán thuốc Monopiravir.
Thậm chí có cả một số nhân viên y tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Tăng Trí Thượng cho rằng.
Đây là thuốc chưa được phép lưu hành.
Việc mua bán trên thị trường đều bất hợp pháp.
Sở Y tế mong muốn Công an thành phố hỗ trợ Sở Y tế điều tra và xử lý nghiêm tình trạng mua bán thuốc Monopiravir trên mạng.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi cũng lưu ý rút ngắn thời gian điều trị đối với F.
Nếu F đã tiêm hai mũi, đã xét nghiệm hai lần âm tính.
Thì có thể sau 5 đến 7 ngày là thực hiện thủ tục kết thúc theo dõi điều trị.
Đồng thời cần tập trung triển khai chiến dịch.
Bảo vệ người thuộc nhóm có nguy cơ một cách đồng bộ, kỹ lưỡng ở các địa bàn.
Trong đó, Sở Thông tin Truyền thông tp hcm và Sở Y tế tp hcm cần phối hợp.
Chú trọng ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng dữ liệu những người có nguy cơ.
Để phục vụ phòng chống dịch và chăm sóc sức khỏe người dân.
Tiếp đó, cần tuyên truyền vận động người dân tiêm vaccine.
Có thể tiêm mũi nhắc lại đối với trường hợp có nguy cơ trong thời gian 4 đến 5 tháng.
Chứ không đợi đến 6 tháng.
Tiêm mũi bổ sung sau 28 ngày.
Sở Y tế cần nắm chắc nhu cầu về vaccine để xây dựng kế hoạch tiêm chủng.
Và đề nghị Bộ Y tế cấp đủ vaccine.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi đề nghị Thành đoàn Tp Hcm sẵn sàng có lực lượng thanh niên tình nguyện.
Tham gia trong quá trình giả soát người có nguy cơ tại cơ sở.
Quá trình nhập liệu cơ sở dữ liệu và thực hiện một số công việc như chăm sóc.
Tư vấn phục vụ người có nhu cầu tiêm vaccine.
Đây là câu chuyện điển hình cho việc F cố thủ trong nhà.
Không chấp hành cách ly còn gây gổ với nhân viên y tế xảy ra tại Yên Mỹ, Hưng Yên.
Mặc dù được tuyên truyền vận động đi cách ly điều trị vì có kết quả dương tính với COVID-19.
Người phụ nữ lớn tuổi liên tục có thái độ chống đối khiến dư luận phẫn nộ.
Chứng kiến sự việc, người dân xung quanh vô cùng bức xúc, phải lên tiếng ủng hộ lực lượng chức năng tiến hành cưỡng chế.
Được biết sự việc xảy ra ở thị trấn Yên Mỹ, Hưng Yên.
Đoạn clip cho thấy lực lượng y tế thông báo con trai, con dâu và hai cháu của bà Hát.
Người địa phương đều mắc covid mười chín đã đi cách ly.
Bản thân bà cũng có kết quả dương tính với COVID-19 nên phải cách ly để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Tuy nhiên, người phụ nữ này không chấp hành.
Khi lực lượng chức năng đến vận động, bà Hát liền khóa cửa cổng cố thủ.
Sau đó lực lượng công an và y tế đã quyết định phá cửa cưỡng chế.
Thấy vậy bà Hát liên tục la hét chống đối, ném đồ đạc tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Nhân viên y tế đã tiếp cận và yêu cầu mặc đồ bảo hộ.
Bà Hát vẫn cố tình không tuân thủ, ném áo bảo hộ trốn vào nhà.
Sau cùng lực lượng chức năng phải xông vào khống chế, áp giải người phụ nữ này đi cách ly.
Tuy nhiên, cư dân mạng hãy hết sức thông cảm cho bà cụ.
Phần nhiều tuổi cao thêm nữa cũng không minh mẫn.
Đừng ném đá mà tội, bởi vì chúng ta rồi ai cũng sẽ phải già đi, đúng không ạ?
Hãy văn minh và bảo vệ những người lớn tuổi các bạn nhé.
Tin tức tiếp theo đến từ thành phố Hoa Phượng Đỏ, Hải Phòng.
Đối mặt với 212 ca nhiễm mới.
Thành phố Hải Phòng đang tìm mọi cách.
Khuyến khích người dân chủ động tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong điều kiện dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, số ca nhiễm tăng cao.
Đồng thời, Chủ tịch Ubnd thành phố, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tùng yêu cầu đối với các f trước đó không chịu tiêm vaccine.
Sẽ phải tự chi trả chi phí điều trị.
Đây được xem là biện pháp cứng rắn để người dân đi tiêm vaccine đầy đủ.
Bảo vệ cho chính mình và cộng đồng.
Chủ trì hội nghị trực tuyến về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Diễn ra vào sáng nay ngày.
Tháng 12, Chủ tịch UBND thành phố, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tùng khẳng định thành phố đủ vaccine để tiêm phòng dịch covid mười chín.
Do đó yêu cầu tất cả các quận huyện, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Tổng hợp các trường hợp chưa tiêm phòng vaccine, báo cáo Sở Y tế.
Sở Y tế hoàn thành việc tiêm phòng vaccine trong tháng 12 năm 2021.
Các doanh nghiệp dừng việc tiếp nhận lao động chưa được tiêm vaccine.
Đối với người không thực hiện việc tiêm vaccine, nếu không may mắc covid mười chín.
Sẽ phải tự.
Chi trả chi phí điều trị.
Các quận huyện tích cực chủ động thực hiện cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Chủ tịch ubnd tp kêu gọi người dân mua test thử để tự xét nghiệm.
Máy đo nồng độ oxy chủ động kiểm tra sức khỏe của mình.
Các doanh nghiệp bố trí khu cách ly F1 và điều trị F tại đơn vị.
Trạm y tế lưu động được thành lập là trên nguyên tắc để điều trị F tại nhà.
Do đó phải công khai số điện thoại của đội ngũ y tế bác sĩ.
Để người dân thuận lợi liên lạc khi cách ly F1.
Và điều trị f tại.
Chủ tịch ubnd tp cũng thống nhất việc thành lập các trạm y tế lưu động.
Tại các khu công nghiệp, doanh nghiệp trên địa bàn quận huyện.
Đồng thời, giao ngành y tế phối hợp với quận huyện trong việc luân chuyển bình oxy.
Mua vật tư tiêu hao, đề xuất phương án điều phối xe cấp cứu.
Công ty môi trường có phương án thu gom rác khi cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Thành phố sẽ xem xét phương án xây dựng bệnh viện giã chiến.
Để điều trị F có bệnh nền hoặc F có triệu chứng tăng nặng.
Tin tức COVID thế giới là một phần rất quan trọng trong bản tin COVID mỗi ngày.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Đặc biệt, châu Âu một lần nữa đã trở thành tâm dịch COVID-19.
Với nhiều ca mắc biến thể mới được ghi nhận mỗi ngày cao hơn bất kỳ thời điểm nào trước đó.
Cụ thể ở Áo, Đức và Hà Lan, tỷ lệ lây nhiễm đã tăng gấp đôi so với mức đỉnh điểm.
Vào mùa đông năm ngoái.
Nhưng có lẽ lúc này chúng ta hãy tạm quên đi Omicron.
Đây mới là biến thể làm chao đảo châu Âu.
Để đối phó với làn sóng COVID-19 do biến thể Delta.
Các chính phủ đã buộc phải tái áp dụng những hạn chế nghiêm ngặt.
Lệnh phong tỏa được ban bố ở Áo và Slovakia.
Trong đó các quán bar, nhà hàng và cửa hàng không thiết yếu.
Phải đóng cửa trong nỗ lực kiểm soát dịch bệnh.
Các trường hợp mắc biến thể Omicron cho đến nay đã được phát hiện.
Ở những du khách đến hơn 10 quốc gia châu Âu, bao gồm Đan Mạch, Hà Lan và Anh.
Ngay cả có vaccine hiệu quả cao, các quan chức y tế châu Âu vẫn đang chật vật.
Vì biến thể Delta lây lan rộng trong mùa đông.
Mặc dù các ca mắc COVID-19 gia tăng trên khắp châu lục.
Nhưng cho đến nay, chỉ ở các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Số ca tử vong mới đạt mức cao sau đợt tăng tương tự vào mùa đông năm ngoái.
Ông Bruno Cancio, người đứng đầu bộ phận giám sát của Trung tâm Phòng ngừa.
Và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu cho biết phong tỏa là lựa chọn duy nhất.
Của các quốc gia một khi sự lây lan của virus không thể kiểm soát.
Nhưng chúng chỉ giúp ích trong ngắn hạn.
Châu Âu chứng kiến tỷ lệ tiêm chủng chênh lệch cao ở nhiều nơi.
Bồ Đào Nha và Malta là hai trong số những quốc gia.
Có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất trên thế giới.
Với 87% và 86% dân số của họ được tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng ở châu Âu, tỷ lệ tiêm chủng khá thấp.
Chẳng hạn như Romania đã tiêm phòng đầy đủ cho khoảng 38% dân số.
Trong khi con số này ở Bulgaria là 25%.
Trong khi các nước châu Âu vẫn đang nỗ lực kiểm soát làn sóng ca mắc biến thể Delta.
Thì biến thể Omicron đã được ghi nhận tại châu lục này.
Các quan chức y tế Hà Lan.
Xác nhận các ca mắc biến thể Omicron đầu tiên ở nước này không phải vào ngày 26 tháng 11.
Mà từ ngày 19 tháng 11, trước khi Nam Phi cảnh báo về biến thể này một tuần.
Sau khi đã tạm quên Omicron thì bây giờ.
Nói vui với quý vị là chúng ta lại quay lại hiện thực.
Theo số liệu mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Đáng chú ý trong số đó có 34 người đã tiêm vaccine đủ liều, tương đương 79.
mười bốn người đã tiêm mũi tăng cường, tương đương 32.
Nhưng có 5 người tiêm mũi.
Tăng cường chưa đủ 14 ngày.
Năm người ở độ tuổi 18 đến 39 tuổi và 14 người vừa ra nước ngoài.
6 người từng mắc COVID-19 trước đó.
Báo cáo của CDC cũng cho biết hầu hết các bệnh nhân chỉ có triệu chứng nhẹ như ho, nghẹt mũi.
Một người đã phải nằm viện trong khoảng 2 ngày.
Các triệu chứng khác hiếm gặp hơn, bao gồm buồn nôn hoặc nôn, thở gấp hoặc khó thở.
Tiêu chảy, mất vị giác hoặc khứu giác.
CDC nhấn mạnh triệu chứng cũng sẽ nhẹ hơn những người đã tiêm chủng hoặc từng mắc COVID-19 trước đó.
Biến thể Omicron được phát hiện ở miền Nam châu Phi vào giữa tháng 11.
Tại Mỹ, ca nhiễm Omicron đầu tiên được ghi nhận vào ngày 1 tháng 12.
Là một người đã tiêm đủ liều từng đến Nam Phi.
Biến thể Delta hiện vẫn chiếm hơn 99% số ca bệnh ở Mỹ.
Nhưng các báo cáo từ Nam Phi cho thấy biến thể Omicron có khả năng lây truyền cao.
Theo Reuters, ngay cả khi hầu hết các ca bệnh đều chỉ có triệu chứng nhẹ.
Thì sự xuất hiện của biến thể dễ lây lan cũng có thể dẫn đến tình trạng quá tải của hệ thống y tế.
Thông tin cuối ngày đến từ anh bạn hàng xóm của chúng ta.
Liên quan đến nữ nhân viên phòng thí nghiệm mắc covid mười chín.
Mới đây đã xuất hiện nhiều nghi vấn liên quan.
Cụ thể là nữ nhân viên 20 tuổi của một phòng thí nghiệm ở Đài Loan, Trung Quốc.
Vừa được xác nhận mắc covid mười chín.
Trước đó cô này bị cắn bởi một con chuột nhiễm SARS-CoV-2 trong phòng thí nghiệm.
Theo Straits Times, nữ nhân viên nói trên làm việc ở Academia Sinica.
Viện nghiên cứu hàng đầu của Đài Loan, Trung Quốc.
Cô đã được tiêm hai liều vaccine Moderna và thời gian gần đây không đi nước ngoài.
Cơ quan y tế đã xác định 94 F1 từng tiếp xúc với nữ nhân viên này.
Kể từ khi cô nhiễm virus, chủ yếu là đồng nghiệp và bạn thân.
Những người này đã được cách ly, 80 người trong số đó đã nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Một quan chức y tế Đài Loan Trung Quốc xác nhận nữ nhân viên này từng bị cắn.
Bởi một con chuột nhiễm SARS-CoV-2 trong phòng thí nghiệm.
Nhưng hiện chưa rõ vết cắn này có phải là nguồn lây truyền virus hay không.
Các nhà chức trách tin rằng cô này có khả năng nhiễm biến thể Delta.
Giả thuyết lây lan virus trong phòng thí nghiệm.
Nếu được chứng minh là chính xác sẽ cho thấy sự khó khăn trong việc loại bỏ hoàn toàn mầm bệnh COVID-19.
Đây là mục tiêu mà một số nơi, bao gồm cả Trung Quốc đại lục và Hồng Kông Trung Quốc vẫn đang hướng tới.
Trước đó, ca mắc COVID-19 trong cộng đồng cuối cùng của Đài Loan, Trung Quốc đã được ghi nhận vào ngày 5 tháng 11.
Chính quyền địa phương cũng đã dần nới lỏng lệnh hạn chế đối với các doanh nghiệp và dịch vụ giải trí.
Cuộc sống gần như đã trở lại bình thường.
Tính từ đầu đại dịch đến nay.
Đài Loan Trung Quốc đã ghi nhận hơn 16.700 ca mắc COVID-19 và 848 ca tử vong.
Academia Sinica là nơi có một trong số 18 phòng thí nghiệm an toàn sinh học cấp độ 3 ở Đài Loan, Trung Quốc.
Phòng thí nghiệm ở đây chủ yếu thu thập và nhân giống mầm bệnh, thực hiện các xét nghiệm vi sinh và miễn dịch dựa trên tế bào.
Đồng thời đánh giá hiệu quả của vaccine và chất bổ trợ trên động vật nhỏ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Nguy cơ virus SARS-CoV-2 lây lan từ động vật sang người.
Được cho là khá thấp.
Dù hiếm gặp nhưng một số chủng virus corona ở động vật vẫn có thể lây sang người trước khi tiếp xúc lây truyền từ người sang người.
Giống như là trường hợp virus SARS-CoV-2 nghi bắt nguồn từ dơi.
Năm ngoái, một nhà khoa học tại Đại học Bắc Carolina của Mỹ đã bị chuột cắn và có nguy cơ phơi nhiễm với chủng virus SARS-CoV-2.
Đã được điều chỉnh để phát triển trên chuột.
Dù vết cắn không làm rách da, nhưng các nhà khoa học này đã trải qua 14 ngày cách ly tại nhà.
Không có thêm thông tin nào về sức khỏe của ông được tiết lộ.
Vâng, quý vị nhớ nha, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng lây nhiễm hơn 4,2 lần so với biến thể Delta ở giai đoạn đầu.
Do đó sắp đến Giáng sinh, dù rất muốn ra ngoài nhưng để bảo vệ bản thân.
Quý vị khán giả hãy tạo ra một Giáng sinh ấm áp ở nhà và chào đón ngày lễ tuyệt vời nhất với một vài người thân yêu.
Hiện nay thì biến thể Omicron vẫn là một ẩn số đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu.
Mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này.
Và xin được kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị.